các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

tác phẩm số mười ba nắng sân trường tác giả phan thanh cường bạc liêu
Tác giả Bùi Viết Đồng, Đồng Nai. Tác phẩm số 4, Nhân hậu 2, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Tác phẩm số 5, Tình bạn, tác giả Trần Thanh Hà, Hà Nội. Tác phẩm số 6, Cùng đến trường, tác giả Nguyễn Xuân Hãn, Bạc Liêu. Tác phẩm số 7, Nụ cười trong giờ mỹ thuật, tác giả Đào Anh Tuấn, Hà Nội. Tác phẩm số 8, Đến trường, tác giả Hoàng An, Quảng Bình. Tác phẩm số 9, Vượt khó đến trường, tác giả Nguyễn Xuân Hãn, Bạc Liêu. Tác phẩm số 10, Chúng em vào lớp 1, tác giả Phạm Chí Nhân, Vĩnh Long. Tác phẩm số 11, Nụ cười ngày khai trường, tác giả Đào Anh Tuấn, Hà Nội. Tác phẩm số 12, Cho kịp đến trường, tác giả Kiều Anh Dũng, Thành phố Hồ Chí
Tác giả Phan Thanh Cường, Bạc Liêu. Tác phẩm số 14 Nhân Hậu, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương. Tác phẩm số 15 Đến trường mùa nước nổi, tác giả Hiếu Minh Vũ, Đồng Tháp. Thưa quý vị và các bạn, và bây giờ là nội dung chính của chương trình.
Dưới đây chúng tôi xin giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có 3 giải ba, 1 giải nhì và 1 giải nhất.
Vòng 1 là vòng sơ khảo, các thành viên trong ban giám khảo sẽ chọn ra 15 tác phẩm.
Từ hơn 600 tác phẩm tham dự cuộc thi.
Vòng thứ hai, sau khi phân tích, bình luận 15 tác phẩm lọt vào vòng sơ khảo.
Từng thành viên trong ban giám khảo sẽ chọn ra 3 bức ảnh đoạt giải ba.
Và đề cử hai bức ảnh giải nhất và nhì.
Căn cứ kết quả nói trên, ban tổ chức sẽ công bố.
Một giải nhất, một giải nhì và ba giải ba.
và ba giải ba
Trước khi vào vòng 2 chọn ra các tác phẩm đoạt giải.
Chúng tôi xin mời nghệ sĩ nhiếp ảnh Bùi Hỏa Tiễn.
Có những lời nhận xét, đánh giá về 15 tác phẩm đã được chọn vào vòng 1.
Cảm ơn anh A Hồng.
Thưa quý vị và các bạn.
Chủ đề Ngày hội đến trường là một chủ đề rất gần gũi và rất dễ tiếp cận.
Bởi vì như chúng ta đã biết.
Năm học năm nay, trên cả nước chúng ta có hơn 22 triệu học sinh sinh viên.
Bước vào năm học mới.
Có hàng chục ngàn điểm trường, cơ sở đào tạo trên khắp cả nước.
Như vậy là ngày hội đến trường rất gần gũi.
Và đối với nhiếp ảnh thì đây là một đề tài không hề khó.
Tuy nhiên, ban tổ chức nhận được một số lượng ảnh.
Hơn 600 ảnh thì cũng chưa phải là nhiều.
Về chất lượng ảnh thì của tháng 9 này.
Theo đánh giá của ban giám khảo chúng tôi.
Chưa được đạt như kỳ vọng.
Cụ thể là.
Và hầu hết các bức ảnh đều mới tập trung vào cái phần lễ.
Đó là chụp những cái hình ảnh trống rong cờ mở.
Với cái khuôn hình toàn cảnh là chủ yếu.
Mà còn thiếu đi nhiều những bức ảnh.
Đi sâu vào nội tâm của nhân vật.
Mà nhân vật ở đây là các học sinh, học trò, thậm chí cả phụ huynh.
Bởi vì là trong học sinh của các khóa bắt đầu vào năm học mới.
Thì có nhiều tâm trạng khác nhau, nhiều cảm xúc khác nhau.
Có những cháu bé mới lần đầu tiên.
Vào lớp học, vào trường, vào khai giảng.
Thì tất nhiên là cái cảm xúc của các cháu nó khác.
Còn đối với những câu sinh viên.
Hoặc những cháu hết cấp.
Thì đấy là những buổi khai giảng cuối cùng.
Thì cái tâm trạng rất dễ có những nhiều cảm xúc khác nhau.
Nhưng mà thiếu vắng rất nhiều những cái ảnh.
Phản ánh về những cái tâm cảm xúc của các nhân vật chính của chúng ta.
Trong sự kiện ngày khai trường.
Tuy nhiên là với hơn 600 bức ảnh này.
Thì ban giám khảo chúng tôi cũng đã chọn được.
mười năm bức ảnh
Nhìn chung với 15 bức ảnh mà ban giám khảo đã chọn rất thống nhất vậy.
Thì cũng đã có đủ những cái hình ảnh.
Mà có cả không khí chung.
Rồi đã đi sâu vào những cái nội tâm của các nhân vật.
Rồi khuyến khích và biểu dương.
Những cái đóng góp của xã hội.
Đối với các thế hệ học sinh trong ngày khai trường.
Vâng, xin cảm ơn những lời nhận xét có tính khái quát.
Và tổng kết lại.

Đi học nữa. Thì tôi nghĩ đây là một bức ảnh ý nghĩa về mặt thần.

bức ảnh cũng khá là hoàn hảo bố cục chắc

Ta đi làm cái gì có thể là tạo ra sự khó chịu, nhưng đối với các em gần như đấy là sự thích thú. Đến trường vui vẻ rồi một cô bé chỉnh cái biển lớp của mình, đúng là ánh mắt thật là trong sáng và ngây thơ. Và đây.
Là một cái khoảnh khắc mà nhà nhiếp ảnh của chúng ta đã chụp được, và tôi cho rằng là những cái bức ảnh của anh Thanh đã nói lên được đúng là mỗi ngày đến trường là một ngày vui thật. Thì xin mời anh Hỏa Tiễn, anh có thể cho ý kiến của mình. Tôi cũng rất chia sẻ và đồng tình với.

đối với một tuổi học sinh đến trường thì không có gì hơn bằng nhìn thấy bạn bè mình
nhìn thấy thầy cô mình

nhưng rất tiếc số phận của các cháu nó không cho phép các cháu được nhìn thấy như vậy
nhưng bằng cái biểu cảm trên khuôn mặt cái nụ cười của các cháu cũng không phải là dạng dỡ lắm đâu

không nhìn thấy gì nhưng cháu đã cảm nhận bằng tai bằng những cơ quan giác quan khác

Chúng tôi cũng trong giám khảo.
Tôi cũng nhìn nhận là đây một bức ảnh về bố cục nó cũng chưa được hoàn hảo lắm, bởi vì nó hơi.
bạn thành viên bàn chống khảo của chúng ta là anh bùi hòa tiễn thì vừa có nhận xét về bức ảnh là số mười một là nhụ cười ngày khai giảng

vậy thì xin mời tổ thư ký hãy kết nối giúp tôi số điện thoại của anh đào anh tuấn ạ

Cái hình ảnh mà chúng ta thường thấy nhưng cũng ít người để ý đến. Ít người để ý đến.

xin tác giả cho biết là bức ảnh này tác giả chụp ở đâu ạ
bức ảnh này thì tôi chụp vào ngày khai giảng ở trường phổ thông cơ sở nguyễn định triều ạ

thôi đến đấy thì ngày khai trường thì nhìn các cháu mà rất hân hôn

Chúng tôi cũng đã bình luận với bức ảnh này và cảm nhận thấy rằng là nhân vật chính ấy, nổi bật nhất trong khuôn hình ấy.
Có một nụ cười mà khác với những các bạn bè xung quanh.
Chúng tôi thấy một cái sự tìm tòi của tác giả rất đáng ghi nhận.
Cảm ơn tác giả Đào Anh Tuấn.
Xin cảm ơn tác giả Đào Anh Tuấn cũng như là thành viên ban giám khảo là Bùi Hỏa Tiễn.
Chúng tôi thấy rằng là trong 15 tác phẩm này rất là thể hiện được cái sự vui tươi phấn khởi của các em học sinh trong ngày hội đến trường.
Chúng tôi rất muốn nghe ý kiến của các thành viên trong ban giám khảo về cái màu sắc và bố cục kỹ hơn nữa.
Rõ hơn nữa trong 15 tác phẩm này được không ạ?
Tôi thấy cái ảnh số 14 Nhân hậu của tác giả Trần Duy Tình.
Hình ảnh mà bố cục về cái ô cửa sổ, cái ô cửa mà cái đây là chắc chắn là theo tôi nghĩ đây là một ở cái chùa nào đó.
Với cái bàn tay động, bàn tay nhân ái của trong nhà chùa giúp đỡ các em từ đấy. Và cái background đằng sau nữa đi sâu hơn nữa và qua cái ô đấy là hình ảnh động, tức là tiếp bước là giúp đỡ các em.
Cái bước phát triển.
cứ bước phát triển
Tương lai của các em trong cuộc sống tương lai về phía sau.
Đấy là một cái hình ảnh mà tôi cũng rất tâm đắc.
Có tiền cảnh, có hậu cảnh, mà trong cái qua cái cửa đấy là mở ra cho các em một chương mới, một cuộc sống mới ở trong đấy.
Qua những nhận xét chia sẻ vừa rồi của anh Trần Hải thì xin mời tổ thư ký kết nối giúp tôi số điện thoại của anh Trần Duy Tình ở Bình Dương ạ.
Alo, xin lỗi anh, có phải đây là số của anh Trần Duy Tình không ạ?
Chào anh, chúng tôi gọi cho anh từ trường quay của Truyền hình Nhân dân, cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Tác phẩm Nhân hậu của anh đã lọt vào trong top 15 của lần này.
Và ban giám khảo của chúng tôi là anh Trần Hải có một số câu hỏi dành cho anh về bức ảnh này ạ.
Anh có sẵn lòng trả lời không ạ?
Vâng, xin mời anh Trần Hải ạ.
Chào anh Trần Duy Tình ạ.
Cho hỏi là cái tác phẩm đó thì anh chụp ở đâu?
À, cái đó thì ở một cái chùa ngoại ô của thành phố Thủ Dầu Một ở huyện Tân Uyên đấy anh. À.
Chùa Bồ Đề Đạo Tràng.
À, dạ dạ vâng.
Sư cô Từ Thảo. Cô.
Làm từ thiện nuôi các cháu mồ côi từ những người họ bỏ rơi ngoài cửa chùa rồi.
Mồ côi cha mẹ. À.
Em chụp cái hình ấy là hôm ấy đi thăm chùa.
Em thấy ô bên khung cửa đó có mấy cô đang ngồi chơi với các cháu mà nhiều đứa nó còn đang lạ.
Nó mới bị bố mẹ bỏ rơi.
Thế là đâm ra em thấy cái hình hay quá.
Xúc động quá rồi em chụp thôi.
Ý tưởng cái tiền cảnh là cô ngồi ở cửa và đằng sau vách ao đấy là một sư thầy cùng các cháu đang vui đùa.
Cái ý tưởng của anh xuất phát điểm từ cái nào?
Dạ, ở ngoài đời thì cũng còn cuộc đời các cháu nó còn nhiều cái đen đủi.
Khi vào đến chỗ cửa chùa rồi được các cô nuôi đỡ rồi.
Này kia thấy không?
Cuộc sống nó vui tươi hơn.
Nó có một cái màu sắc hơn.
Thế là từ đó thì em cũng khi bấm thì mình cũng chưa nghĩ đến điều ấy đâu.
Nhưng mà về nhà rồi mới thấy ô, cái hình này hay.
Ngồi khung cửa mà lại thấy hay.
Còn lúc chụp thì em cứ chụp thôi.
Xin cảm ơn anh Trần Duy Tình và chúc anh có nhiều tác phẩm đẹp hơn nữa.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng ta vừa nghe các ý kiến phân tích bình luận của các thành viên trong ban giám khảo.
Cũng như nghe các cuộc đối thoại giữa tác giả của các tác phẩm lọt vào vòng 1 với các thành viên trong ban giám khảo.
Và bây giờ đến giờ phút.
Rất là quan trọng.
Chúng tôi xin mời từng thành viên trong ban giám khảo.
Các anh hãy thể hiện cái quan điểm của mình qua việc bình chọn chấm 5 tác phẩm.
Trong đó có 3 tác phẩm đoạt giải ba.
Và hai tác phẩm đề cử giải nhất và giải nhì.
xin mời các thành viên trong ban giám khảo làm việc

Trên tay tôi bây giờ là kết quả của ban giám khảo.
Và trước khi bước vào thời điểm chính của chương trình là công bố ba tác phẩm giải ba.
Hai tác phẩm đề cử giải nhất và giải nhì.
Thì chúng tôi xin mời quý vị và các bạn cùng đến với tiểu mục Câu chuyện sau mỗi bức ảnh.
Và trong số hơn 600 tác phẩm mà ban tổ chức nhận được.
Tác phẩm với chú thích Niềm vui ngày khai trường của học sinh khiếm thị trường Nguyễn Đình Chiểu của tác giả Nguyễn Đăng Khoa, Hà Nội.
Đã gây ấn tượng mạnh với chương trình.
Tác giả đã chụp được khoảnh khắc các em học sinh đang nở những nụ cười tươi, chất chứa niềm hy vọng cho một năm học mới.
Và ngay sau đây chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng tác giả về thăm lại ngôi trường đặc biệt này qua phóng sự sau.
Bên cạnh bốn mùa của thiên nhiên, có một mùa sẽ mãi gieo trong tâm thức.
Neo đậu vào ký ức đời người những cảm xúc khó phai.
Dù năm tháng trôi qua với những buồn vui.
Hay những thăng trầm của cuộc sống.
Đó là mùa khai trường với niềm háo hức của các cô cậu học trò khi cổng trường rộng mở đón chào năm học mới.
Những giai điệu rộn ràng tươi vui với lời ca quen thuộc lại ngân vang.
Theo mỗi bước chân các cô cậu học trò ngày đầu tiên tung tăng cắp sách trở lại mái trường thân yêu.
Trong chuyên mục Câu chuyện phía sau bức ảnh lần này, chúng tôi sẽ kể cho quý vị và các bạn nghe câu chuyện về ngày khai trường đặc biệt của những học sinh đặc biệt qua ống kính của nhiếp ảnh gia Nguyễn Đăng Khoa.
Trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu, tọa lạc trên phố Lạc Trung, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội, là địa chỉ đặc biệt dành cho những học sinh không may mắn.
Dù đôi mắt đã không còn nhìn thấy được ánh sáng, nhưng những học sinh khiếm thị của trường phổ thông cơ sở Nguyễn Đình Chiểu vẫn súng xính trong những bộ đồng phục mới để đón ngày khai trường ngập tràn niềm vui, niềm hân hoan để bắt đầu một năm học mới như bao bạn bè đồng trang lứa.
Bức ảnh mà tôi dự thi ở trên truyền hình nhân dân, tôi lấy tên là Niềm vui của các học sinh trường Nguyễn Đình Chiểu.
Bức ảnh tôi chụp cận cảnh bốn học sinh khiếm thị và các em đang đứng ở sân trường chờ tiếng trống khai giảng. Và khi nghe cái tiếng trống khai giảng thì các em có cái tình cảm là hồ hởi và mong muốn được vào lớp và rất là vui.
các bạn có thể chia sẻ làm sao để sử dụng những chiếc điện thoại như thế này
sáng tạo ra những tác phẩm ảnh này có ý nghĩa không ạ
Thưa nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng, thì việc sở hữu một chiếc điện thoại thông minh như thế này giờ không không có gì là khó khăn cả. Và những chiếc điện thoại thông minh như thế này thì cái tính năng chụp ảnh đang được cải tiến rất là nhiều. Thì anh có thể chia sẻ làm sao để sử dụng những chiếc điện thoại như thế này để sáng tạo ra những cái tác phẩm ảnh đẹp và có ý nghĩa không ạ? Thực ra thì cái công nghệ hiện nay đã làm cho những camera ở trên điện thoại này chụp ảnh rất là tốt.
Và để phục vụ những nhu cầu chia sẻ bình thường thì nó hoàn toàn đảm bảo.
Cho nên tôi nghĩ rằng là chỉ cần chúng ta chỉ cần hoàn thiện một chút thôi.
Là chúng ta sẽ có những bức ảnh hoàn chỉnh.
Thứ nhất là chúng ta là vì cái điện thoại là cái camera của nó luôn luôn rất dễ bị bẩn.
Chúng ta đúc túi, chúng ta sờ tay vào.
Cho nên cái đầu tiên, chúng ta chỉ cần việc lau kính mắt bình thường của chúng ta thôi.
Là chúng lau sạch trước khi chụp là chúng ta đã có bức ảnh đẹp hơn rồi.
Thứ hai, đó là chúng ta nên phải tránh bị rung.
Thì chúng ta nên phải nín thở để chụp ảnh.
Thứ nữa là chúng ta phải cầm chắc chắn.
Và chúng ta càng để cái máy ảnh gần người chúng ta này, nó sẽ chắc chắn hơn là chúng ta để ra xa.
Thứ ba đó là chúng ta nên tránh sử dụng cái công cụ zoom ở trên máy điện thoại.
bởi vì một số máy gần đây nó mới có

Cái ống kính quang học thôi.
Còn không thì chúng ta sẽ, tôi nói vui là gọi là zoom bằng cơm.
Có nghĩa là chúng ta cố gắng di chuyển lại gần đối tượng chúng ta chụp.
Bởi vì khi zoom nội suy, chất lượng ảnh nó sẽ xấu hơn là chúng ta zoom bằng quang học rất là nhiều.
Thứ tư, đó là chúng ta nên sử dụng một số công cụ hỗ trợ.
Chẳng hạn như là chúng ta dùng thêm những cái chụp bằng không dây.
Những cái chụp này chúng ta còn có thể để làm thành chân máy để có thể chụp mà nó sẽ chống rung hơn ra rất là nhiều.
Dành chân ba.
Rồi chúng ta cũng có thể hẹn.
Chụp bằng cái điều khiển từ xa.
Hay là thông qua cái dây tai nghe để làm dây bấm mềm là công cụ hỗ trợ.
Thứ năm thì chúng ta nên để ý một chút về bố cục tỷ lệ vàng.
Bố cục tỷ lệ vàng nó sẽ làm cho cái bức ảnh của chúng ta là ấn tượng hơn.
Bố cục tỷ lệ vàng là gì?
Chúng ta nên đặt những cái đối tượng chính của chúng ta vào một trong bốn cái điểm vàng này.
Cuối cùng là có quá nhiều các phần mềm chỉnh sửa tốt ở trên điện thoại.
cho nên là tôi cũng thích đặt những cái đối tượng chính của chúng ta vào những một trong bốn cái điểm vào này
tôi cũng có thể giới thiệu cho mọi người một hai cái phần mềm mà tôi nghĩ rằng là nó sẽ rất là tiện ích cho mọi người
Người ta chỉnh sửa rất là nhanh.
Và chúng ta không cần biết gì về Photoshop cả.
Nhưng chúng ta sẽ có những bức ảnh mà chỉnh sửa ưng ý.
Đấy là những 6 ý chính mà tôi nghĩ rằng là chỉ cần thạo được những thứ đấy thôi.
Bức ảnh chụp bằng điện thoại đã đẹp hơn rất nhiều rồi.
Các bạn vừa được trải nghiệm phần kỹ thuật chụp ảnh bằng điện thoại thông minh của nhiếp ảnh gia Nguyễn Việt Hùng.
Các bạn cũng có thể gửi câu hỏi giải đáp kỹ thuật cho chúng tôi về địa chỉ.
Vẻ đẹp Việt Nam a org vn. Hy vọng những kiến thức mà chương trình đã cung cấp sẽ giúp các bạn sáng tác những tác phẩm đẹp và có ý nghĩa. Thưa quý vị.
Và các bạn, dựa trên phiếu bình chọn đề cử giải nhất, giải nhì của các thành viên trong ban giám khảo, thay mặt ban tổ chức, chúng tôi xin phép được công bố tác phẩm đoạt giải nhì của cuộc thi ảnh.
Việt Nam số 12 tháng 9 với chủ đề Ngày hội đến trường. Đó là tác phẩm số 11 Nụ cười ngày khai giảng của tác giả Đào Anh Tuấn, Hà Nội.
Tác phẩm đoạt giải nhất, tác phẩm số 6.
Cùng đến trường của tác giả Nguyễn Xuân Hãn, Bạc Liêu.
Và ngay sau đây thì xin mời tổ thư ký hãy giúp tôi kết nối với tác giả đoạt giải nhất là Nguyễn Xuân Hãn ở Bạc Liêu ạ.
Xin lỗi anh, đây có phải là số của anh Nguyễn Xuân Hãn không?
Dạ đúng rồi chị.
Chào anh, chúng tôi gọi cho anh từ trường quay của Truyền hình Nhân dân, cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Và xin chúc mừng anh, bức ảnh có tựa đề là Cùng đến trường của anh đã đạt giải nhất trong cuộc thi tháng 9 lần này.
Và ngay lúc này thì anh có thể cho biết cảm xúc của anh khi mà biết thông tin là bức ảnh của mình đoạt giải không?
Dạ, tôi rất là mừng khi được nghe thông tin này.
Và anh có thể cho biết là bức ảnh này anh chụp vào thời điểm nào?
Và cái ý tưởng của anh chụp bức ảnh này là gì?
Dạ, cái bức ảnh này em chụp cách đây khoảng một tuần, khoảng một tuần.
Khi đi vào một cái trường học cấp 1 ở quê đó.
Rồi thấy những đứa bé và đẩy theo một em bị khuyết tật á, rồi sẵn có máy.
Đó mình chụp xuống tính nhân văn của bức ảnh. Thì cả đó những em.
Lành lặn đã giúp đỡ các em có cái.
Số phận không may đến trường cùng nhau để giúp đỡ vượt khó.
Vâng ạ, một thông điệp rất là có ý nghĩa trong ngày khai trường.
Và một lần nữa thì xin cảm ơn anh đã quan tâm đến chương trình cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam.
Và hy vọng rằng anh sẽ có nhiều tác phẩm gửi đến cho chương trình của chúng tôi.
Dạ dạ.
Cảm ơn anh.
thưa quý vị và các bạn năm học hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Ngành giáo dục và đào tạo sẽ triển khai 9 nhiệm vụ chính.
Nhằm tăng cường kỷ cương.
nhằm tăng cường kỳ cương
Nếp giáo dục.
Và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Chúng ta hy vọng rằng.
Ngày hội đến trường năm nay.
Sẽ tạo khí thế và động lực mới.
Để các thầy và trò.
Thực hiện tốt nhiệm vụ năm học.
Năm học mới đã đến.
Thay mặt những người làm chương trình, các nhà nhiếp ảnh.
Chúng tôi chúc các em học sinh, sinh viên.
Một năm học mới, nhiều niềm vui.
Gặt hái thêm được nhiều kiến thức quý báu.
Xin cảm ơn các thành viên trong ban giám khảo.
Đã nhiệt tình tham gia chương trình của chúng tôi.
Cảm ơn sự tham gia tích cực của các nhà nhiếp ảnh.
Chuyên nghiệp và không chuyên nghiệp trong cả nước.
Chính điều này.
Đã làm nên sự thành công trong chương trình của chúng tôi.
Sau đây, thay mặt ban tổ chức.
Chúng tôi xin phép được công bố.
Chủ đề của cuộc thi ảnh.
Vẻ đẹp Việt Nam số 13 tháng 10.
Trang phục các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Ngay từ bây giờ, quý vị và các bạn có thể gửi tác phẩm dự thi.
Về cho chúng tôi tại địa chỉ.
Vẻ đẹp VNND.
Thời hạn nhận ảnh sẽ là trước.
24 h ngày 22 tháng 10 năm 2000.
Quý vị và các bạn cũng có thể truy cập.
Vào fanpage của chương trình tại địa chỉ.
gạch chéo vẻ đẹp Việt Nam ND.
Để tìm hiểu về thể lệ.
Cũng như thông tin của cuộc thi.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi.
Xin chào và hẹn gặp lại. Xin chào và hẹn gặp lại.